Trọng tâm là chương trình 36 của Ủy ban nhân dân tỉnh về phát triển kinh tế biển Kiên Giang giai đoạn 2011-2015. Sau khi chương trình được triển khai, các ngành có lợi thế như thủy sản, du lịch, vận tải biển, dịch vụ nghề cá, công nghiệp chế biến thủy sản được đầu tư đúng mức và phát huy hiệu quả tích cực.
Đưa Kiên Giang trở thành tỉnh đứng thứ ba đồng bằng sông Cửu Long về phát triển kinh tế.
Đến nay, Kiên Giang có gần 13 phương tiện đánh bắt thủy hải sản, trong đó có khoảng 4.200 phương tiện đạt công suất từ 90 CV trở lên.
Tỷ trọng kinh tế biển đang chiếm trên 75% GDP toàn tỉnh.
khu vực đồng bằng sông cửu long nói chung kiên giang nói riêng
Là có một vị trí là nằm ở cách xa cái trung tâm thành phố Hồ Chí Minh, cách xa những cảng biển mà có trung xuất khẩu, đi đường xá từ thành phố Hồ Chí Minh mà về đến Kiên Giang là gần khoảng 300 cây số.
Cho nên trong khi đó là đường sá thì chưa hoàn chỉnh, phải qua là phà, tốn nhiều thời gian, chi phí, làm cho giá thành sản phẩm hàng hóa nó nâng lên.
Tính cạnh tranh doanh nghiệp nó giảm xuống, do đó việc đầu tư cho đồng bằng sông Cửu Long nói chung, Kiên Giang nói riêng.
Là một cái là điểm yếu mà Kiên Giang đang gặp phải.
Mặc dù đã đạt được những bước tiến quan trọng, nhưng trên thực tế, kinh tế biển ở Kiên Giang thời gian qua vẫn chưa phát huy hết thế mạnh sẵn có.
Cụ thể như chưa xây dựng những sản phẩm du lịch biển mang những nét riêng, thiếu dịch vụ về biển, cơ sở hạ tầng ở một số nơi còn mang tính tự phát nên giảm tính cạnh tranh.
Công suất ban đầu để thực hiện khoảng 150.000 tấn thôi của hàng hóa qua cảng.
Tuy nhiên hiện giờ.
Nó đã lên tới gần 300.000 rồi, tức là nó là vượt mức là gấp đôi.
Thì lưu lượng tàu hiện giờ nó ra vô nếu bình thường thì một ngày như bình thường chúng ta như thế này khoảng 50 lượt.
Nhưng những ngày mà cao điểm nó khoảng lên khoảng 150 tới 200 lượt, nhất là những ngày lễ hoặc Tết này đó thì thường hay bị trường hợp đó.
Mà khi lọt vào những tình huống đó, trong khi ở đây cảng Đất Cậu không có khu neo đậu, cho nên nó cứ đậu dồn ở đây như thế này thì chúng ta sẽ xử lý không có kịp.
Với ngư trường có khả năng cho phép khai thác hàng năm hơn 400.000 tấn các loại thủy sản, nhưng việc khai thác nuôi trồng thủy sản cũng như công nghiệp chế biến ở Kiên Giang phát triển vẫn còn chậm, hiệu quả chưa cao.
Đây là vấn đề Kiên Giang cần phải cải thiện trong thời gian tới.
Theo xu hướng chung của cả nước, biển Kiên Giang ngày càng có vai trò quan trọng đối với sự phát triển kinh tế xã hội.
Chính vì thế, một hướng đi bền vững với chính sách và cách làm phù hợp là điều rất cần thiết để kinh tế biển trở thành trụ cột đưa Kiên Giang phát triển vượt bậc trong thời.
Việt Nam là nước có bờ biển trải dài từ Bắc vào Nam, vì vậy không riêng gì Kiên Giang mà rất nhiều địa phương trên cả nước đều có điều kiện phát triển kinh tế biển.
Nhưng đâu là lợi thế riêng biệt không trùng lặp của Kiên Giang? Câu trả lời chính là đảo Ngọc Phú Quốc.
Đảo Phú Quốc thuộc Kiên Giang vốn được mệnh danh là hòn đảo ngọc trên vùng biển Tây Nam của Tổ quốc với 27 đảo lớn nhỏ, diện tích tự nhiên gần 600 km vuông.
Phú Quốc chỉ cách thủ đô các quốc gia ASEAN với 2 giờ bay.
Lại được gắn kết bằng đường biển với các quốc gia ASEAN có biển nằm trên trục vận tải biển với các nước du lịch rất quan trọng như Singapore, Thái Lan, Việt Nam, các quốc gia ở Đông Bắc Á.
Tuy nhiên, để phát huy được tiềm năng lợi thế của mình, huyện đảo Phú Quốc xác định cần cơ chế đặc thù trong phát triển hạ tầng và tạo làn sóng thu hút đầu tư.
Đó sẽ là bước tiền đề quan trọng để Phú Quốc phát triển mạnh mẽ, trở thành đặc khu kinh tế.
Phú Quốc là ba cái địa phương mà được Trung ương đang tập trung để mà chỉ đạo.
Mô hình là đặc khu kinh tế Phú Quốc, Vân Phong và Vân Đồn. Thì phải nói.
Trong ba cái địa phương đó thì Phú Quốc là một trong những cái địa phương có cái tiềm năng lợi thế nổi trội hơn.
Cái mô hình đặc khu kinh tế thì ở các nước cũng nhiều nước trong khu vực người ta cũng đã có cái mô hình đặc khu kinh tế.
Thì có thể nói là đối với Phú Quốc, nếu mà được cái mô hình đặc khu kinh tế thì đây là cái điều kiện cơ hội cho Phú Quốc phát triển đúng với cái tiềm năng, cái lợi thế.
Khách du lịch hiện nay là cái xu thế họ cũng rất là thích biển đảo.
Để mà làm cái điểm du lịch, làm cái điểm nghỉ dưỡng mà Phú Quốc lại có cái tiềm năng đó.
Thì nếu như Phú Quốc được có một cái mô hình mới, có một cái áo mới là đặc khu kinh tế thì đây là cái cơ hội cho Phú Quốc phát triển.
Mà Phú Quốc phát triển này là cho cả quốc gia.
Chỉ cần làm phép so sánh đơn giản với quốc đảo Singapore có diện tích 712 km vuông, Phú Quốc có diện tích gần 600 km vuông, tức là gần bằng nhau.
Về diện tích rừng nguyên sinh của quốc đảo Singapore.

Khoảng 2% tổng diện tích đất đai, rừng nguyên sinh của Phú Quốc, chiếm tới 62% diện tích của đảo.
Trong khi đó, Singapore không có được may mắn sở hữu hồ nước ngọt như đảo Ngọc Phú Quốc.
Một vài nét so sánh như vậy để thấy về điều kiện tự nhiên thì Phú Quốc có nhiều tiềm năng quý giá.
Nhưng để phát triển được những tiềm năng đó thì Phú Quốc còn rất nhiều việc phải làm.
Cách thành phố Rạch Giá khoảng 115 km, nằm trên vành đai kinh tế Việt Nam Campuchia Thái Lan.
Phú Quốc có vị trí địa lý vô cùng thuận lợi để phát triển thành trung tâm du lịch, nghỉ dưỡng cao cấp của khu vực Đông Nam Á.
Để có thể thu hút được các nhà đầu tư, lãnh đạo tỉnh Kiên Giang nói chung và lãnh đạo huyện đảo Phú Quốc nói riêng.
Hiểu được giá trị của việc đầu tư cơ sở hạ tầng đồng bộ.
Có như vậy mới kéo được các dự án lớn về cho hòn đảo xinh đẹp này.
Cũng đã ổn định nhưng mà cũng chưa phải là tốt lắm. Chính vì vậy cũng là cái cũng đang khó cho cái vấn đề kêu gọi thu hút đầu tư trong cái du lịch.
Cái thứ hai thì đường biển thì chúng ta trước nhất thì cũng đáp ứng được cái nhu cầu để cho nhân dân từ đất liền ra đảo.
Tuy nhiên thì những cái cảng thì cũng còn sơ sài, chưa có xứng đáng, chưa có đầy đủ với cái tầm cỡ của một cái để cái tạo một cái sức sống mới trong cái ngành du lịch trong tương lai.
Cảng hàng không quốc tế Phú Quốc được khánh thành từ năm 2000.
Với tổng mức đầu tư 3.000 tỷ đồng do Tổng công ty Hàng không Việt Nam ACV đầu tư.
Với tốc độ tăng trưởng du lịch nhanh chóng, công suất hoạt động của cảng hàng không quốc tế Phú Quốc cũng đã tăng lên theo cấp số nhân.
Từ khi đưa cảng hàng không quốc tế vào khai thác, sản lượng hàng năm đều tăng trên 45%.
Theo dự kiến đến năm 2020, cảng hàng không quốc tế Phú Quốc sẽ đón 2,65 triệu lượt khách.
Thế nhưng hết năm 2016, cảng đã hoàn thành mục tiêu này trước thời hạn 4 năm.
Bởi vậy, việc hoàn thiện hệ thống hạ tầng khai thác mới đủ khả năng đáp ứng sự tăng trưởng nhanh về du lịch của Phú Quốc như hiện nay.
Sau khi hoàn thành, cảng hàng không quốc tế Phú Quốc phục vụ được tàu bay lớn như Boeing 747, 767, 777, 787 và các tàu bay như Airbus.
330. Cảng hàng không quốc tế Phú Quốc đã là mở rộng thi công giai đoạn 2 gồm các cái đường lăn, sân đậu và mở rộng.

Quốc là đáp ứng được nhu cầu khai thác là 5 triệu khách một năm.
Và có thể phục vụ được cái tàu bay là Boeing 747, Boeing 767, 777, 787 và những cái tàu bay Airbus là 330, 350.
Ngoài các đường bay hàng ngày với mật độ khá dày từ các thành phố lớn, cảng hàng không quốc tế Phú Quốc đã có đường bay thẳng nối với các địa điểm nổi tiếng trong khu vực như Singapore.
Các đường bay thẳng từ Nga, châu Âu.
Châu Phi, Trung Quốc.
Và tới đây, các chủ đầu tư của Phú Quốc cũng chủ động mở thêm các đường bay mới để thu hút lượng khách du lịch từ nhiều thị trường mới đến với Phú Quốc.
Novotel Phú Quốc cũng đã có ký hợp đồng với hãng lữ hành rất nổi tiếng trên thế giới và có thể là TUI.
Hãng lữ hành này sẽ kết nối các cái đường bay quốc tế thẳng bằng các chuyến bay thuê charter flight từ thủ đô Stockholm kết nối với Phú Quốc.
Và sẽ hàng ngày sẽ có một lượng khách.
Từ 200 người bay đưa khách từ Bắc Âu đến với Phú Quốc.
Không chỉ giao thông hàng không, giao thông đường thủy cũng được Phú Quốc đầu tư với các dự án tầm cỡ.
Điển hình là cảng hàng không quốc tế Phú Quốc với con số vốn đầu tư là 1.664 tỷ đồng.
Được xây dựng trên diện tích 179,3 hectare thuộc địa phận thị trấn Đông Dương, huyện đảo Phú Quốc.
Cảng được đầu tư xây dựng với mục đích tiếp nhận tàu khách quốc tế trọng tải 225.000 GT.
Sức chở 5.000 tới 6.000 hành khách. Dự án đầu tư xây dựng cảng hành khách quốc tế Phú Quốc, dự án mở rộng cảng hàng không quốc tế Phú Quốc cùng với những

Trục chính Bắc Nam có chiều dài 51,5 km, hai đường.
cảng được đầu tư xây dựng với mục đích tiếp nhận tàu khách quốc tế trọng tải hai trăm hai mươi năm gt
Xuất hiện trên bản đồ thị trường nghỉ dưỡng ven biển.
Tư, hơn 200 dự án đang triển khai cùng số vốn đăng ký 180.000 tỷ đồng. Thiên nhiên ưu đãi, chính sách quy hoạch đồng bộ, cơ sở hạ tầng phát triển trong thời gian qua.
Đang giúp Phú Quốc trở thành vùng kinh tế trọng điểm, thu hút sự quan tâm lớn của các nhà đầu tư.
Phú Quốc là một cái địa điểm phù hợp nhất với lại đặc khu kinh tế.
Thứ nhất, đấy là một cái hòn đảo rất là lớn về diện tích.
Thì nó cũng tương đương với lại Singapore và nằm ở phía cực nam của đất nước.
Ngoài ra thì là một cái điều mà rất là hay là Phú Quốc còn giữ được rất là nhiều những cái vẻ hoang sơ của mình.
Đấy là một cái điều kiện lý tưởng.
Và tôi nghĩ là khi mà chúng ta đầu tư một cách có bài bản, có quy hoạch rất là chặt chẽ.
Thì Phú Quốc hoàn toàn có tiềm năng để trở thành những cái điểm du lịch nổi tiếng ở Đông Nam.
Giống như là những cái điểm ở Đông Nam Á như là Bali, Indonesia.
Gọi là Phuket của Thái Lan.
Đây là một trong những hòn đảo còn hiếm hoi còn sót lại trên thế giới.
mà có điều kiện để kinh doanh du lịch suốt 365 ngày.
Hơn thế nữa thì so với một số hòn đảo ở trong khu vực đã được phát triển.
Thì Phú Quốc có những điều kiện thiên nhiên ưu đãi tốt hơn rất nhiều.
Chính vì vậy, CEO nói riêng và các nhà đầu tư nói chung.
Rất tự tin khi đầu tư vào Phú Quốc.
Và chúng tôi tin tưởng là Phú Quốc sẽ phát triển rất nhanh trong thời gian tới.
Sau Vingroup, Cell Group thì Sun Group với hàng loạt các dự án.
Cũng đang góp phần vẽ thêm những mảng màu tươi sáng vào bức tranh đầu tư của đảo Ngọc Phú Quốc.
Sau hơn 13 năm phát triển, Phú Quốc đã nỗ lực không ngừng nghỉ.
Vượt qua nhiều khó khăn thách thức để chế tác hòn ngọc thô trở thành hòn ngọc quý như ngày hôm nay.
Là một điểm sáng, điểm nhấn ấn tượng rất đặc trưng và đáng tự hào của Kiên Giang.
Trên con đường đồng hành cùng đất nước thực hiện công cuộc đổi mới.
Trong giai đoạn từ năm 2016 đến năm hai nghìn.
Tỉnh Kiên Giang tập trung phát triển Phú Quốc nhanh, đồng bộ.
Xây dựng Phú Quốc trở thành đặc khu kinh tế, tạo cực tăng trưởng và tác động lan tỏa đến các vùng khác trong tỉnh.
Cũng là tạo ra mô hình kinh tế có khả năng thu hút đầu tư mạnh mẽ trong giai đoạn hội nhập.
Theo Ủy ban nhân dân tỉnh Kiên Giang, vào năm 2004.
Thủ tướng Chính phủ phê duyệt đề án tổng thể phát triển đảo Phú Quốc đến năm 2020.
Đến ngày 11 tháng 5 năm 2010, Thủ tướng Chính phủ tiếp tục phê duyệt điều chỉnh quy hoạch chung.
Đến năm 2030 với mục tiêu xây dựng Phú Quốc trở thành đặc khu kinh tế hành chính.
Xây dựng phát triển huyện đảo Phú Quốc theo mô hình đặc khu kinh tế và trở thành động lực phát triển của tỉnh.
Là một trong ba khâu đột phá của tỉnh Kiên Giang trong chiến lược phát triển kinh tế xã hội giai đoạn 2021.
Sự tham vọng của địa phương cũng rất là lớn, đặc biệt là muốn rất là nhiều nhà đầu tư tiềm năng đến với Phú Quốc.
Thậm chí là chúng tôi cũng rất mong muốn là trung ương.
Thủ tướng Chính phủ, các bộ ngành trung ương hay là tỉnh Kiên Giang sẽ có nhiều cái cơ chế chính sách đặc thù.
Nổi trội tốt hơn nữa đối với Phú Quốc để mà làm sao chúng ta thu hút được một cái lượng đầu tư lớn đến Phú Quốc. Bên cạnh đó thì cái lượng khách.

nếu như được sự quan tâm của trung ương cùng với chiến lược phát triển đúng đắn

Đang thay da đổi thịt từng ngày. Với lợi thế thiên nhiên ưu ái, chiến lược đầu tư cơ sở hạ tầng bài bản cùng chủ trương xây dựng mô hình đặc khu kinh tế vào năm 2020, những làn sóng đầu tư mạnh mẽ chắc chắn sẽ còn tìm đến với Phú Quốc, với Kiên Giang, bởi đây vẫn là mảnh đất màu mỡ nhiều tiềm năng.